Ngày 2 tháng 12, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn làm trưởng đoàn.
Đã đến làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng kiểm tra công tác phòng chống tham nhũng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng, thời gian qua tỉnh ủy Sóc Trăng đã quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ trong công tác phòng chống tham nhũng.
Để công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục đạt hiệu quả, đồng chí đề nghị Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Cần tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, giáo dục.
Trước hết là sự gương mẫu của người đứng đầu cơ quan, đơn vị.
Cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương trong Đảng và bộ máy chính quyền.
Xây dựng đội ngũ cán bộ có đủ phẩm chất, liêm khiết, năng lực và uy tín.
Đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới, tạo niềm tin cho nhân dân đối với tổ chức Đảng và chính quyền các cấp.